Vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 11, ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Với số đại biểu tán thành cao, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về chất vấn.
Và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Nghị quyết nêu rõ, Quốc hội giao Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tập trung chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Trong năm 2017, triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp khắc phục những hạn chế yếu kém.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc nhằm tạo chuyển biến rõ nét trong các lĩnh vực được chất vấn.
Tại kỳ họp này, báo cáo Quốc hội tại các kỳ họp sau.
Nghị quyết cũng nêu rõ trong lĩnh vực công thương cần ra soát, đánh giá tổng thể về thực trạng.
Mức độ thiệt hại, khẩn trương xử lý rứt điểm đối với các dự án thua lỗ kém hiệu quả.
Không để tiếp tục kéo dài, gây thiệt hại cho nhà nước, xác định rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm.
Đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân có sai phạm trong quá trình đầu tư, từ đề xuất chủ trương.
Thẩm định, phê duyệt đến thực hiện đối với các dự án thua lỗ kém hiệu quả.
Đối với lĩnh vực tài nguyên và môi trường, giám sát chặt chẽ các tác nhân gây ô nhiễm môi trường.
Của dự án Formosa Hà Tĩnh, theo dõi và có biện pháp phục hồi môi trường biển.
Thực hiện có hiệu quả công tác bồi thường, sớm ổn định sản xuất và đời sống của người dân.
Trong vùng bị thiệt hại ở các tỉnh miền Trung.
Đối với lĩnh vực giáo dục và đào tạo, tổ chức ra soát để thực hiện hiệu quả luật giáo dục.
Hoàn thành việc xây dựng và triển khai hiệu quả các đề án giải pháp đổi mới căn bản toàn diện.
Giáo dục và đào tạo, nâng cao chất lượng đào tạo.
Quốc hội cũng phê phán nghiêm khắc ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2011-2016 trước Quốc hội và cử tri cả nước do đã có những vi phạm.
Về công tác cán bộ trong thời gian đảm nhiệm chức vụ nêu trên, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng, Nhà nước, Bộ Công Thương.
Gây bức xúc trong xã hội, được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm chất vấn.